Thanh tra Giao thông Vận tải Tp Hcm đang triển khai nhiều đợt ra quân kiểm tra xử lý tình trạng vi phạm an toàn giao thông.
Tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, trong đó tập trung xử lý nạn taxi dù, xe không phù hiệu.
Trong ít phút kiểm tra hoạt động đưa đón khách tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, lực lượng chức năng đã lập biên bản nhiều trường hợp.
Lái xe không xuất trình được hợp đồng vận chuyển và danh sách hành khách đi trên xe.
Tự nhiên đón từ khách sạn chạy ra đây mà phải ghi hợp đồng, trong khi đó mình đi khoảng 5-6 cây số gì đó thôi mà phải ghi hợp đồng. Không phải là tốn giấy mực mà tốn thời gian làm phiền khách hàng. Kỳ sau tôi vô tôi phải ghi rõ giấy tờ hợp đồng đàng hoàng, đón ở đâu, trả ở đâu. Đó. Tình trạng xe taxi công nghệ, taxi dù, chèo kéo chặt chém khách đã gây bất bình trong dư luận thời gian qua.
Tổng hợp của thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp cho biết, riêng tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong 9 tháng đầu năm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 150 vụ vi phạm, với số tiền xử phạt gần 400 triệu đồng. Khi mà thực hiện theo cái

Xe mà hợp đồng vận chuyển dưới 9 chỗ ngồi.
Để bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cả trong và ngoài sân bay.
Lực lượng thanh tra giao thông, an ninh sân bay và đồn công an cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Sẽ tăng cường công tác phối hợp, xử lý các trường hợp vi phạm kết hợp với nhắc nhở.
Tuyên truyền đối với các tài xế vi phạm.